Tại xã Mường Hum, huyện Bát Xát, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã khai mạc chương trình Lễ hội mùa thu với chủ đề Sức hút Đại Ngàn.
Lễ hội đã thu hút hàng ngàn du khách trong và ngoài nước tới tham quan và trải nghiệm.
Thông qua lễ hội, ban tổ chức muốn quảng bá những nét văn hóa truyền thống đặc sắc của đồng bào dân tộc trong huyện Bát Xát nói riêng.
Và tỉnh Lào Cai nói chung với du khách trong và ngoài nước, đồng thời kích cầu tiềm năng du lịch của địa phương.
Thu hút mạnh mẽ các nguồn lực, thúc đẩy sự tham gia của chính cộng đồng các dân tộc vùng cao. Với mong muốn rằng là phát huy cái tiềm năng du lịch của Bát Xát, trong đó có du lịch mạo hiểm, và một trong những nội dung mà chúng tôi quan tâm là du lịch leo núi và du lịch bay dù lượn trên cụm xã Mường Hum. Thì với tiềm năng của cụm xã Mường Hum hiện nay thì cái vị trí rất là tốt. Tại thời điểm này thì lúa xung quanh khu vực này chín rất là đẹp. Ngoài cái việc
Phát huy bản sắc dân tộc văn hóa thì chúng tôi cũng nghiên cứu để đưa vào một số cái sản phẩm mới mà có thể là thu hút được du khách và giới thiệu quảng bá về Bát Xát.
Đặc biệt lễ hội năm nay, lần đầu tiên diễn ra chương trình biểu diễn bay dù lượn và tham quan làng nghề chạm bạc tại thôn Xéo Pờ Hồ, xã Mường Hum.
Với nhiều hoạt động hấp dẫn nằm trong khuôn khổ lễ hội mùa thu, sức hút Đại Ngàn sẽ góp phần quảng bá rộng rãi hình ảnh du lịch Bát Xát đến với du khách trong và ngoài nước.
Đồng thời tạo thu nhập cho người dân, góp phần xóa đói giảm nghèo, ổn định cuộc sống.